Giải quyết mâu thuẫn trên mạng xã hội khiến hai người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên đã vào cuộc điều tra.
Vào chiều ngày 15 tháng 5, Ngô Quang Ánh và Hà Mạnh Thắng đã xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Vào khoảng 21 giờ cùng ngày, nhóm của Ánh và nhóm của Thắng đã xảy ra hỗn chiến.
Tại khu vực gầm cầu vượt ở khu đô thị Eco Park thuộc huyện Văn Giang.
Vụ hỗn chiến đã khiến hai người thuộc nhóm của Thắng bị thương nặng phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện cơ quan điều tra đã thu giữ phương tiện, đồng thời phân loại đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng mạng xã hội Facebook giao bán các loại máy sản xuất đồ gỗ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Trần Tiến Duẩn.
Chú huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Duẩn khai nhận từ đầu năm 2021 đến nay đã thực hiện trên 20 vụ lừa đảo qua mạng xã hội Facebook.
Zalo chiếm đoạt tài sản của nhiều người với tổng số tiền trên 170 triệu đồng.
Công an huyện Đức Thọ đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tối cao Hà Nội vừa xét xử phúc thẩm vụ án cưỡng đoạt tài sản đối với hai bị cáo là hai anh em ruột cùng trú tại huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Theo cáo trạng, Lâm Văn Tuấn cho một người quen vay 365 triệu đồng với lãi suất 1% một tháng.
Sau 5 tháng trả tiền lãi.
Người này không đủ khả năng trả tiền nên bỏ đi làm ăn xa.
Tuấn đã rủ Giang đến nhà bố mẹ của người này để đe dọa uy hiếp tinh thần, ép buộc bị hại phải trả 3 lần số tiền là 150 triệu đồng.
Trong phiên xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định tuyên phạt bị cáo Lâm Văn Giang và Lâm Văn Tuấn lần lượt là 30 tháng và 24 tháng tù về tội cưỡng đoạt tài sản.
Hai bị cáo đã làm đơn kháng cáo.
Tại phiên xét xử sơ thẩm, xét các tình tiết giảm nhẹ, hội đồng xét xử đã chấp nhận đơn kháng cáo giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo Lâm Văn Tuấn từ 30 tháng tù xuống còn 21 tháng tù và Lâm Văn Giang từ 24 tháng tù xuống còn 15 tháng tù.
Vào chiều ngày 19 tháng 5 tại đường Phạm Ngũ Lão, khu vực trước cổng nhà máy sứ Hải Dương thuộc phường Phạm Ngũ Lão, thành phố Hải Dương đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn khiến nhiều người bị thương.
Tại thời điểm trên, chiếc xe ô tô 34A 62841 đã va chạm liên tiếp với một xe đạp và ba xe máy đi theo hướng ngược lại. Vụ tai nạn đã khiến hai cháu nhỏ bị gãy chân, hai người bị xây sát nhẹ và năm phương tiện bị hư hỏng.
Sau tai nạn, lực lượng chức năng đã làm việc với Vũ Minh Đức, chú phường Quang Trung, thành phố Hải Dương. Lái xe khai nhận đã điều khiển chiếc ô tô gây ra vụ tai nạn trên. Qua kiểm tra nồng độ cồn, lái xe đã vi phạm nồng độ cồn.
Thưa quý vị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an vừa có công điện về tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt này.
Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu giám đốc công an các địa phương chỉ đạo cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chấp hành nghiêm túc mệnh lệnh chỉ đạo.
Quá trình thực hiện cần chủ động phòng chống và xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ, động viên và có chế độ chính sách khuyến khích kịp thời cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông phát huy tinh thần vì nhân dân chiến đấu, vì nhân dân phục vụ.
Tuần tra khép kín địa bàn, nhất là điểm đen, điểm tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, đấu tranh phòng chống tội phạm trên các tuyến giao thông.
Giữ gìn an toàn tính mạng, sức khỏe cho nhân dân.
Lấy niềm vui hạnh phúc của nhân dân làm niềm vui, lẽ sống của mình.
Hoàn thành chỉ tiêu Thủ tướng Chính phủ giao tại chỉ thị 01.
Từ nay đến 30 tháng 9, vận động 50% hộ gia đình tự trang bị một bình chữa cháy.
Và mỗi gia đình ít nhất một người được tập huấn về kỹ năng chữa cháy thoát nạn.
Hoàn thành xây dựng tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy trước ngày 30 tháng 6.
Và tổ chức diễn tập cho 100% tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy trong quý 3.
Thực tập phương án chữa cháy, phương án cứu nạn cứu hộ cho ban quản trị nhà trung cư, đơn vị quản lý nhà tập thể.
Vận động hướng dẫn hộ gia đình có chuồng cọp mở lối ra khẩn cấp.
Và 100% nhà từ hai tầng trở lên có lối thoát nạn khẩn cấp thứ hai.
Để thoát nạn khi có cháy nổ xảy ra.
Đẩy mạnh tuyên truyền với nội dung phong phú, hình thức đa dạng đến người dân.
Về nguy cơ xảy ra cháy tại cơ sở, hộ gia đình.
Hướng dẫn kiến thức kỹ năng phòng cháy chữa cháy, thoát nạn, sử dụng điện an toàn.
Phòng chống cháy nổ, phòng chống đuối nước, nhất là đối với các em học sinh.
Bộ trưởng Bộ Công an cũng yêu cầu Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông và Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy.
Tăng cường động viên các cán bộ chiến sĩ trực chiến đấu, làm nhiệm vụ trên các tuyến đường, hiện trường.
Thưa quý vị, trong những ngày nắng nóng cao điểm.
Thì cũng là khoảng thời gian nước rút mà những cán bộ chiến sĩ công an.
Đang về đích hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân.
Kích hoạt định danh điện tử cho toàn bộ công dân cư trú trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trên thực tế thì vẫn còn có những khó khăn nhất định.
Điều này đặt ra nhiều yêu cầu cần phải tháo gỡ.
Cũng như đòi hỏi sự nỗ lực phấn đấu cao hơn nữa.
Để Hà Nội đảm bảo mục tiêu và tiến độ đề ra.
Thời điểm này, việc khẩn trương xử lý dứt điểm các nhóm chỉ tiêu phải làm sạch.
Là một trong những yêu cầu bắt buộc đang được đặt ra đối với lực lượng công an cơ sở.
Tại công an phường Đại Kim, hiện danh sách những người chưa được cấp căn cước công dân.
Với các lý do khác nhau đang được cảnh sát khu vực khẩn trương thống kê và nắm bắt.
Phường là khu địa bàn rộng lớn và đô thị hóa cao.
Cho nên là người dân có thể đi làm ăn xa.
Và một số nhân khẩu để gọi công tác đặc thù.
Ví dụ có thể là đi làm, đi công tác, đi du lịch hoặc là đi các nước ngoài.
Chẳng hạn, cho nên là vấn đề mà để cấp những nhân khẩu còn lại là cũng đang rất là khó khăn.
Hiện tại công an phường cũng đang vận động để người dân quay trở về địa phương.
Để làm thủ tục cấp căn cước.
Trên cơ sở đặc thù, Hà Nội có biến động dân cư lớn.
Vì vậy, nếu không chủ động kịp thời cập nhật, chỉnh sửa dữ liệu dân cư.
Cấp căn cước công dân sẽ gặp khó.
Xác định được nút thắt này, hiện một số công an phường cũng đã có cách làm sáng tạo.
Theo đó, lực lượng cảnh sát khu vực phối hợp với tổ đề án 06.
Tại các khu dân cư thường xuyên rà soát.
Cũng như mời gọi công dân sinh sống trên địa bàn.
Một là tuyên truyền qua hệ thống loa của ban quản trị.
Hai là tôi trực tiếp là tôi sẽ đưa các cái văn bản đó.
Liên quan đến các cá nhân lên cái nhóm trưởng tòa của tôi.
Ta thấy rằng nếu trong danh sách đấy có các hộ gia đình.
Thì mời các hộ gia đình làm các cái thủ tục.
Thẻ căn cước công dân.
Và đồng thời là liên quan đến cái gì mà vướng mắc.
Thì là người ta thông qua tôi người ta hỏi.
Thì tôi sẽ trực tiếp tôi làm việc với cả cảnh sát khu vực.
Để cảnh sát khu vực hướng dẫn người ta.
Đặc biệt là cấp lưu động dành cho những trường hợp người già yếu.
Không có khả năng đi lại, đang sinh sống trên địa bàn.
Và ngoài địa bàn trong thành phố Hà Nội.
Công an phường đã lên kế hoạch để thực hiện các chỉ tiêu.
Về cấp căn cước công dân đối với các trường hợp trên.
Theo thống kê, Hà Nội còn khoảng 130.000 trường hợp chưa được thu nhận hồ sơ.
Tuy nhiên trên thực tế, một số trường hợp do đã chết, bị truy nã.
Đi tù, đi nước ngoài hoặc chuyển đi nơi khác.
Nhưng chưa cắt khẩu tại địa bàn.
Con số này có thể lên đến hàng chục nghìn người.
Hiện Hà Nội cũng đang tiến hành giải trình những trường hợp này.
Nhằm đảm bảo thực chất người đủ điều kiện trên địa bàn thành phố.
Được cấp căn cước công dân.
Đồng thời có giải pháp cụ thể.
Với những trường hợp gặp khó.
Trong quá trình xác nhận danh tính. Đối với trường hợp mà không xác định thông tin danh tính.
Thì chúng tôi sẽ phối hợp với Sở Tư pháp.
Để thực hiện cái việc là đăng ký danh tính cho công dân đảm bảo đủ điều kiện.
Đối với tất cả những nhân khẩu đang cư trú trên địa bàn.
Thông qua việc tổng rà soát.
Chúng tôi sẽ xác định cụ thể những trường hợp.
Mà đã có căn cước công dân 12 số nhưng chưa gắn chip.
Thì sẽ vận động người dân đi làm.
Đối với trường hợp mà chứng minh nhân chính số mà chưa được đổi.
Thì chúng tôi cũng vận động.
Đặc biệt là đối với trường hợp mà chuyển khẩu mới từ các tỉnh về Hà Nội.
Khi chưa được cấp căn cước công dân.
Chúng tôi cũng sẽ vận động thuyết phục.
Phương châm của Công an thành phố Hà Nội.
Quán triệt trong đợt cao điểm này.
Đó là Hà Nội vì cả nước.
Những tổ cấp lưu động.
Thậm chí làm việc cả buổi tối.
Cũng đang được tăng cường.
Đối với những đơn vị chậm tiến độ.
Hiện Hà Nội cũng đang huy động tối đa mọi nguồn lực.
Thiết bị, phương tiện.
Đồng thời quy rõ trách nhiệm đối với từng trưởng công an các cấp.
Nếu không đảm bảo chỉ tiêu đặt ra.
Công tác thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Đang được Hà Nội thực hiện.
Với những bước nước rút.
Quyết liệt nhất.
Nguyễn Văn Khẩn đã nhiều lần đánh con mình.
Gây nhiều thương tích khiến cháu bé phải nhập viện.
Công an huyện Hưng Hà của tỉnh Thái Bình.
Vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Khẩn, chú huyện Hưng Hà.
Về tội hành hạ người khác.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Khẩn.
Khai nhận vì muốn giáo dục con.
Khẩn đã nhiều lần dùng vọt tre, dép.
Mắc quần áo đánh cháu bé để lại nhiều thương tích.
Trên cơ thể.
Gần đây nhất vào ngày 15 tháng 5.
Khẩn đi làm về không thấy con ở nhà.
Khẩn đã tìm cháu bé và dùng đoạn tre khô.
Đánh cháu bé gây nhiều thương tích.
Hiện cháu bé đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Hưng Nhân.
Huyện Hưng Hà với thương tích đa chấn thương.
Chảy xước da, bầm tím vùng đầu.
Ngực, vai, lưng.
Tay hai bên sưng nề.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Một đối tượng đã dùng dao đâm người khác thương tích nặng.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đó là Nguyễn Duy Trung.
Trú tại thị xã Buôn Hồ.
Theo điều tra, em trai của Trung có mang một điện thoại di động.
Cầm cố cho anh Cao Dũng Trí.
Nhưng quên không tháo sim.
Nên Trung tìm Trí đòi lại sim điện thoại.
Tuy nhiên Trí không đồng ý nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trung bị Trí đánh nhiều cái vào người.
Và đầu nên đã rút dao.
Mang sẵn trong người đâm Trí gây thương tích nặng.
Lợi dụng mạng xã hội Facebook.
Giao bán các loại máy sản xuất đồ gỗ.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra vừa khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Trần Tiến Duẩn.
Trú tại huyện Đức Thọ của tỉnh Hà Tĩnh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng Duẩn khai nhận.
Trong thời gian từ đầu năm 2021 đến nay.
Đối tượng đã thực hiện.
Trên 20 vụ lừa đảo qua mạng xã hội Facebook.
Zalo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Với tổng số tiền trên 170 triệu đồng.
Công an huyện Đức Thọ đang tiếp tục.
Đấu tranh mở rộng vụ án hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, hiện tại thì số xe cá nhân.
Dưới 9 chỗ không kinh doanh vận tải.
Đến hạn đăng kiểm chiếm tới 33.
Trên tổng số phương tiện đến hạn.
Và thông thường thì tỷ lệ đặt.
Đăng kiểm định lần thứ nhất của nhóm này.
Sẽ là khoảng 95.
Để góp phần giảm bớt tình trạng.
Ùn tắc tại các trung tâm đăng kiểm.
Thì mới đây Bộ Giao thông Vận tải đã đưa ra.
Đề xuất cho phép nhóm xe này.
Khi đã được cấp giấy chứng nhận và tem kiểm định.
Được tự giãn chu kỳ kiểm định.
Mà không phải đưa xe đến kiểm định.
Đề xuất này đang được đông đảo.
Người dân mong đợi sớm đi vào triển khai.
Theo tính toán của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Đến đầu tháng 5.
Số lượng phương tiện chưa được kiểm định khoảng 800.000 xe.
Số lượng phương tiện phải kiểm định.
Trong 6 tháng tới khoảng 1,7 triệu xe.
Tổng cộng khoảng 2,5 triệu xe.
Trong khi đó.
Năng lực kiểm định của 241 trung tâm đăng kiểm.
Khoảng 550.000 xe mỗi tháng.
Như vậy, có thể cần ít nhất 6 tháng.
Để kiểm định hết số lượng phương tiện nêu trên.
Chưa kể trường hợp phải kiểm định lại.
Đặc biệt là khu vực thủ đô Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Có mật độ phương tiện cao.
Nên sẽ phải kéo dài thời gian hơn.
Theo cơ quan này.
Nếu phương án tự động gia hạn kiểm định được thông qua.
Các trung tâm đăng kiểm sẽ giải quyết được.
Một phần tình trạng quá tải như hiện nay.
Hiện nay, Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Đang xây dựng hai phương án tra cứu.
Và cấp giấy xác nhận phương tiện.
Được giãn chu kỳ kiểm định.
Theo đó, chủ xe sẽ không cần phải đưa phương tiện.
Đi kiểm định lại.
Không cần làm hồ sơ tại các trạm đăng kiểm.
Mà có thể nhận giấy xác nhận giãn chu kỳ đăng kiểm.
Bằng cách là tra cứu thông tin.
Trên ứng dụng TTDK.
Hoặc là tra cứu trực tuyến trên cổng thông tin điện tử.
Của cục đăng kiểm.
Và xung quanh vấn đề này thì tiểu mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Sẽ có cuộc trao đổi cùng với khách mời.
Là tiến sĩ Khương Kim Tạo.
Nguyên Phó Chánh Văn phòng.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia ngay sau đây.
trước tiên thì xin cảm ơn ông đã dành thời gian
tham gia chương trình ngày hôm nay của chương trình qua nhân dân
Vâng, thưa ông thì ông đánh giá như thế nào?
Về đề xuất mới đây của Bộ Giao thông Vận tải.
Cho phép các xe gia đình tự động.
Giãn chu kỳ đăng kiểm ạ.
Và việc này nếu được thông qua thì sẽ đem lại.
Những hiệu quả tích cực như thế nào trong thời điểm hiện nay ạ?
Tôi thấy rằng đây là cái này.
Mà rất được nhân dân ủng hộ rất là nhiều.
Và các chuyên gia cũng rất là đồng tình.
Tôi nghĩ rằng đây là.
Một cái giải pháp lẽ ra chúng ta.
Phải nghĩ đến từ trước.
Mà giải quyết trước hơn thì có thể là.
Cái vấn đề ùn tắc đăng kiểm.
Có thể sẽ được giảm đi rất nhiều.
Và cái vấn đề mà những cái khó khăn.
Chồng chất đối với các cái xí nghiệp.
Kinh doanh vận tải có thể được giảm đi.
Bởi vì chúng ta miễn kiểm tra, miễn đăng kiểm.
Cho các xe con.
Mà không kinh doanh vận tải thì đồng nghĩa với chúng ta.
Là có cơ hội nhiều hơn.
Để cho các cái xe kinh doanh vận tải được.
Được đi thực hiện công tác kiểm định.
Mà chúng ta tháo gỡ được cái này.
Tôi nghĩ rằng là một cái việc làm rất tốt.
Tức thời để có thể xử lý.
Cho vấn đề là bình ổn của vấn đề hoạt động của xã hội.
Quay trở lại với tình trạng ùn tắc.
Tại các trung tâm đăng kiểm hiện nay ạ.
Bên cạnh các giải pháp trước mắt.
Thì theo ông, hoạt động đăng kiểm.
Cần có những sự cải cách và thay đổi như thế nào?
Trong dài hạn để có thể hoạt động.
Hiệu quả hơn ạ.
Tôi nghĩ rằng là về mặt tổng thể chúng ta vẫn phải giải quyết.
Theo định hướng của Chính phủ.
Tức là chúng ta phải tách bạch công tác.
Quản lý nhà nước riêng.
Và công tác coi như hoạt động dịch vụ.
Kiểm định riêng.
Để chúng ta quản lý cho nó minh bạch.
Cái thứ hai là.
Chúng ta phải tập trung vào công tác đào tạo con người.
Đào tạo con người.
Làm sao cho các cái đăng kiểm viên.
Và các cái cán bộ.
Quản lý trong ngành đăng kiểm.
Phải có đủ năng lực.
Để có thể.
Ứng dụng các công nghệ mới.
Trong công tác kiểm định.
Và ngoài ra thì chúng ta phải tập trung vào.
Ứng dụng công nghệ mới.
Không chỉ trong kiểm định ô tô.
Mà cả trong giám sát các hoạt động của đăng kiểm.
Cái định hướng tương lai.
Trong ngành giao thông vận tải.
Hội đồng Bộ trưởng.
Các cái giao thông toàn cầu.
Họp Stockholm đã chốt lại là.
Trong kỷ nguyên chúng ta chỉ cần tập trung vào.
Hai yếu tố quan trọng nhất.
Để có đột phá trong công tác quản lý giao thông.
Và quản lý trật tự.
An toàn giao thông.
Là vấn đề giải quyết yếu tố con người.
Và vấn đề công nghệ.
Cùng với đó thì các quy định về kinh doanh dịch vụ đăng kiểm.
Xe cơ giới cũng cần phải có những thay đổi như thế nào?
Để phù hợp với tình hình thực tiễn hiện nay thưa ông?
Công tác kinh doanh dịch vụ đăng kiểm.
Thì chúng ta phải quan niệm.
Đây là một cái ngành kinh doanh dịch vụ.
Có điều kiện.
Và chúng ta.
Hiện nay chúng ta đã tiến hành như thế rồi.
Chúng ta có thể tư nhân hóa tất cả các trạm đăng kiểm.
Thì và như thế là hoạt động rồi.
Và chúng ta sẽ tách bạch cái quản lý nhà nước ra.
Và trên cơ sở đó chúng ta sẽ.
Quản lý nhà nước chủ yếu là vấn đề.
Ban hành những cái quy phạm pháp luật.
Và chúng ta tiến hành coi như.
Kiểm tra giám sát.
Để xử lý thôi.
Thế còn tất cả các hoạt động khác để cho các doanh nghiệp.
Có thể hoạt động trên khuôn khổ.
Chúng ta đã có quy định.
Và chúng ta phải thường xuyên thay đổi.
Làm sao để có thể kịp thời.
Ứng dụng những công nghệ mới.
Vào các hoạt động đăng kiểm.
Dạ vâng, một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa.
Chuyển sang một nội dung khác.
Bộ Y tế chịu trách nhiệm trước Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Trong trường hợp để xảy ra tình trạng.
Thiếu các loại thuốc và vaccine.
Nằm trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Nội dung sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Bộ Tài chính, Cục Quản lý giá vừa có văn bản số 50.
29 yêu cầu các doanh nghiệp thẩm định giá.
Các thẩm định viên nghiêm chỉnh chấp hành.
Các quy định pháp luật về thẩm định giá.
Hệ thống tiêu chuẩn thẩm định giá Việt Nam.
Và các văn bản pháp luật liên quan khác.
Trong quá trình hoạt động thẩm định giá.
Doanh nghiệp và thẩm định viên.
Phải đảm bảo thực hiện đúng quy trình thẩm định.
Và các quy định về các cách tiếp cận.
Phương pháp trong thẩm định giá.
Trong công văn nhấn mạnh nếu doanh nghiệp thẩm định giá.
Đang trong thời gian không bảo đảm.
Một trong các điều kiện tương ứng.
Về loại hình quy định tại luật giá.
nhưng chưa bị đình chỉ hoạt động.
Thì không được ký kết hợp đồng thẩm định giá.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành thông báo kết luận.
Của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Tại cuộc họp về việc đấu thầu mua sắm thuốc.
Tại Bộ Y tế và các địa phương.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế cần rà soát.
Thống kê nhu cầu của 63 tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Cân đối với nguồn viện trợ.
Để đấu thầu cấp quốc gia.
Hoặc đặt hàng theo đúng chỉ đạo.
Bộ Y tế chịu trách nhiệm trước Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ trong trường hợp để xảy ra.
Tình trạng thiếu các loại thuốc, vaccine này.
Đồng thời Bộ Tài chính chủ trì.
Chủ động phối hợp với Bộ Tài chính.
Khẩn trương xử lý vấn đề về giá.
Đồng thời triển khai các giải pháp.
Nhằm mua sắm cung ứng kịp thời các vaccine sử dụng.
Trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 25 tháng 5 năm 2024.
Ubnd tp Hồ Chí Minh sẽ phê bình.
Xử lý kỷ luật cán bộ đứng đầu.
Và cấp phó của người đứng đầu.
Khi để xảy ra tình trạng mất trật tự lòng đường vỉa hè.
Đây là nội dung vừa được ban hành.
Nhằm giải quyết tình trạng sử dụng.
Lòng lề đường vỉa hè không đảm bảo an toàn.
Dẫn đến tai nạn giao thông trên địa bàn.
Tại thời điểm xảy ra vi phạm.
Lãnh đạo các đơn vị địa phương.
Bị hạ một mức xếp loại khi thực hiện.
Đánh giá phân loại hàng quý.
Đối với trường hợp nghiêm trọng.
Thì xếp loại ở mức không hoàn thành nhiệm vụ.
Đồng thời, thực hiện trình tự xử lý kỷ luật.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức.
Và phải có hình thức kỷ luật nghiêm minh.